Năm 2018, tỉnh Bắc Kạn có 56 tổ chức đăng ký tham gia chương trình Mỗi xã phường một sản phẩm với 76 sản phẩm tham gia.
Qua phân loại đánh giá đã có 45 sản phẩm được xếp hạng từ 3 đến 4 sao, với mục tiêu chính là nâng cấp các sản phẩm đã tham gia và đa dạng hóa các sản phẩm.
Hiện nay, các địa phương và các tổ chức trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn đang tập trung hoàn thiện các tiêu chí theo chuẩn của chương trình phát triển kinh tế khu vực nông thôn.
Theo hướng phát triển nội lực và gia tăng giá trị ô cốp.
Khởi đầu từ mô hình trồng nấm sò với quy mô nhỏ, năm 2018, hợp tác xã này đã mạnh dạn đăng ký tham gia chương trình ô cốp.
Sau một năm tìm tòi, học hỏi và từng bước hoàn thiện cơ sở vật chất, đến nay hợp tác xã này đã từng bước phát triển.
Nhiều sản phẩm nấm đã được thị trường đón nhận như nấm linh chi, mọc nhĩ.
Những sản phẩm trên đều đã được đánh giá, xếp loại 3 sao theo tiêu chuẩn quốc gia.
2019 khi mà tham gia chương trình OCOP thì hợp tác xã cũng đã biết được cái cách làm, cách đi để tham dự cái chương trình này.
Và cũng về mình sẽ chủ động hơn, chủ động hoàn thiện sản phẩm về mẫu mã, bao bì cũng như là chất lượng của sản phẩm.
Và khi mà mình biết được cái cách làm và cách đi thì.
Năm 2019, tỉnh Bắc Kạn tiếp tục thực hiện chương trình ô cốp một cách đồng bộ từ cấp tỉnh đến cơ sở để bảo đảm chất lượng sản phẩm tham gia.
Các địa phương tập trung hướng dẫn, hỗ trợ các tổ chức kinh tế về thủ tục hồ sơ, hoàn thiện cơ cấu tổ chức, hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tư vấn hoàn thiện nhà xưởng, máy móc, thiết bị, hỗ trợ đánh giá sản phẩm, điều chỉnh sản phẩm cho phù hợp với nhu cầu thị trường.
Tư vấn hoàn thiện bộ nhận diện thương hiệu sản phẩm, chuẩn hóa theo tiêu chí ô cốp.

Phát triển kinh tế nông thôn.
Năm 2019, Bắc Kạn tiếp tục tập trung phát triển các hình thức tổ chức sản xuất, kinh doanh để các sản phẩm truyền thống.
Sản phẩm dịch vụ có lợi thế, nâng cao khả năng cạnh tranh trên thị trường.